So với quý 1, trong quý 2 năm 2020, mức độ quan tâm của người tìm kiếm bất động sản tăng 7% trên khắp cả nước.
Nhưng mức độ quan tâm tới đất nền, dự án tại Hà Nội giảm 11% và với nhà trọ, phòng trọ cho thuê giảm 16%.
Duy chỉ có căn hộ mini là phân khúc có sự quan tâm gia tăng đáng kể.
Theo số liệu của bất động sản.com.vn, nhu cầu cho thuê và bán nhà riêng tại Hà Nội tăng cao sau Covid-19.
Lượng tin đăng bán nhà riêng tăng 18% và cho thuê nhà riêng tăng 11% theo quý.
Điều này phản ánh thực tế trước và trong Covid-19, những người cần cho thuê hay bán đều có tâm lý chờ đợi.
Người có nhu cầu thuê nhà tại các thành phố lớn giảm trước tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Lượng tìm kiếm căn hộ mini có diện tích dưới 45 m2 tăng đáng kể từ tháng 2 năm 2020, mức độ tăng hơn 200%.
Điều này phản ánh xu hướng ngày càng có nhiều người trẻ, gia đình trẻ ra ở riêng và có nhu cầu sở hữu các căn hộ nhỏ vừa túi tiền hơn.
Theo kết quả điều tra dân số và hộ gia đình của Tổng cục Thống kê năm 2019, tỷ lệ hộ gia đình một người đã tăng 51% sau 10 năm.